Đáng nói, tất cả những người tham gia buổi tư vấn và nằm giường massage đều là người cao tuổi.
Chính vì thế, khi có sự xuất hiện của phóng viên, chúng tôi đã nhanh chóng bị mời ra ngoài với những lý do như thế này.
Thực tế theo quan sát, vẫn còn khoảng 10 chiếc ghế trống chưa có ai ngồi.
Điều này càng khẳng định việc tặng những viên đá để chữa bệnh chỉ là mục đích giới thiệu và bán giường massage.
Khi biết chúng tôi không phải là khách hàng tiềm năng.
Tuy nhiên, cũng chính những người trực tiếp sử dụng viên đá này khẳng định.
Việc sử dụng những viên đá không có công dụng như lời quảng cáo. Khi mà dán ở hai bên này mới ấy cái cổ họng ấy là tôi cảm thấy nó không ấy được thì tôi ngậm. Tôi ngậm nhưng mà không ngờ đâu ngậm nó cũng không có cái tác dụng gì cả. Nó không có một cái vị gì của ấy cả, cái viên đá đấy nó không hiểu nó có cái gì, không biết về sau đấy như thế nào. Nhưng mà ấy và dán vào hai mang tai cũng vậy, mấy lần rồi mà vẫn chưa thấy có một tác dụng gì cả. Được quảng cáo với.
Tác dụng thần kỳ, được nhiều người tin tưởng và sử dụng. Tuy nhiên, theo các bác sĩ chuyên khoa, chưa từng ghi nhận những tác dụng của viên đá này trong thực tế.
Không có cái gì gọi là chữa thần dược để chữa bách bệnh được cả.
Ví dụ như cái viên đá này bảo chữa được nhiều bệnh lắm.
Cái thứ nhất, viên đá này không biết nguồn gốc là từ đâu.
Cái thứ hai, thực sự tác dụng của nó như thế nào?
Đã được nhà nước Việt Nam công nhận chưa?
Đã được nghiên cứu chưa, đã được ngành y tế công nhận cho phép chưa?
Hầu như là chưa.
Nên là tôi đề nghị là những người bệnh khi muốn sử dụng thuốc nên có tư vấn của bác sĩ.
Để đảm bảo sức khỏe khi điều trị.
Người bệnh cần lưu ý.
Không nên tự ý sử dụng những sản phẩm không rõ nguồn gốc.
Chỉ dùng thuốc hoặc các phương pháp điều trị theo đúng chỉ định của bác sĩ.
Trong quá trình sử dụng, khi có dấu hiệu bất thường.
Cần đến ngay cơ sở y tế để thăm khám và điều trị.
Không nên tin vào các sản phẩm quảng cáo là thuốc có thể chữa bách bệnh.
Khi chưa biết rõ công dụng thực sự của chúng.